chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cho các đối tượng, chủ yếu là các đối tượng sử dụng trong các quán bar, karaoke. Các đối tượng sử dụng mạng xã hội Facebook để liên lạc, tổ chức mua bán.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối với các đối tượng Anh, Nga, Châu và Tuấn để tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong số các tỉnh có chung đường biên giới với nước bạn Lào.
Thì huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La được xác định là địa bàn trọng điểm, phức tạp.
Về tội phạm mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng tìm mọi cách, mọi thời điểm, kể cả những thủ đoạn khi có thể.
Để đưa ma túy qua biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, lực lượng công an cơ sở phối hợp với các lực lượng khác.
Đặc biệt là với bộ đội biên phòng đã và đang nỗ lực đấu tranh phòng chống.
Giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự nơi phên dậu Tổ quốc.
Từ tháng 1 năm 2021 đến ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Công an huyện Mộc Châu đã phối hợp với các đồn biên phòng trên địa bàn phát hiện.
Bắt giữ 11 vụ buôn bán, vận chuyển ma túy với 14 đối tượng.
Số lượng tăng vật là heroin, ma túy tổng hợp và các tài liệu liên quan bị thu giữ.
Tuy nhiên, hoạt động của đối tượng ma túy vẫn tiềm ẩn, đòi hỏi sự chủ động.
Của các lực lượng chức năng, không chủ quan lơ là trước những phương thức thủ đoạn mới.
Của nhóm đối tượng này. Hiện nay cái lượng ma túy có thể ở bên ngoại biên là hiện nay là.

Lợi dụng vận chuyển ma túy vào Việt Nam sang nước thứ ba để tiêu thụ.
Lực lượng bộ đội biên phòng luôn chủ động để phối hợp với lực lượng công an.
Đặc biệt trong biên giới đấu tranh với các loại đối tượng này.
Làm từng bước làm trong sạch địa bàn.
Mộc Châu được xác định là điểm nóng về ma túy.
Tuy nhiên, không hoạt động theo các toán vũ trang hay thành đường dây ổ nhóm như trước.
Các đối tượng đã chuyển hướng, thường hoạt động riêng lẻ.
Liên tục thay đổi thời gian, địa điểm hoạt động, hóa trang.
Cất giấu ma túy trong hàng hóa, hành lý gây không ít khó khăn cho cơ quan chức năng.
Đang tiến hành thực hiện các biên bản ghi nhớ về công tác phòng chống đấu tranh tội phạm để làm sao mà quản lý được cái nguồn cung ở khu vực biên giới. Các đối tượng lợi dụng các cái mối quan hệ thân tộc cũng như là các cái mối quan hệ làm ăn để đối tượng lợi dụng để vận chuyển ma túy vào nội địa. Đấu tranh từ trong nội địa, chủ động kiểm soát từ vùng biên cương.
Các lực lượng chức năng sẽ tăng cường phối hợp, hiệp đồng tác chiến chặt chẽ.
Với quyết tâm không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy.

Bên cạnh công tác nghiệp vụ thì chúng tôi cũng tăng cường làm tốt công tác phối hợp chặt chẽ với bạn Lào trong công tác đấu tranh phòng chống ma túy. Điều đáng mừng trong cuộc chiến với ma túy, lực lượng công an, bộ đội biên phòng Mộc Châu nói riêng, trên địa bàn tỉnh Sơn La nói chung luôn nhận được sự đồng thuận giúp đỡ của nhân dân khu vực biên giới.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thế trận toàn dân phòng chống tệ nạn ma túy.
Đang hình thành vững chắc tại địa bàn biên giới và trong các cộng đồng dân cư.
Góp phần chặn đứng hoạt động mua bán vận chuyển ma túy qua biên giới.
Mang lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Thông tin từ Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết.
Đơn vị đang điều tra làm rõ vụ hai nhóm thanh niên dùng hung khí đánh nhau.
Tại một quán nhậu ở phường An Khánh, thành phố Cần Thơ.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip dài hơn một phút.
Ghi lại cảnh hai nhóm thanh niên dùng hung khí lao vào xô xát.
Chém nhau tại quán nhậu Số Rách ở hẻm 51 đường 3 tháng 2.
Phường An Khánh, quận Ninh Kiều khiến nhiều người hốt hoảng.
Trước sự hung hăng của nhóm người, nhiều thực khách trong quán bỏ chạy, không dám can ngăn.
Theo lãnh đạo công an quận Ninh Kiều, vụ việc xảy ra vào tối ngày 16 tháng 3.
Và đã có người bị thương được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đang điều tra.
Xác minh những người liên quan để xử lý theo quy định.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử và tuyên phạt bị cáo Hoàng Thị Thảo, 37 tuổi.
Chú tỉnh Lạng Sơn 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, thông qua một người quen, Thảo biết một người đàn ông tên là Hóa.
Quốc tịch Trung Quốc, không rõ lai lịch và muốn kết nối.
Giới thiệu người mở tài khoản ngân hàng để nhận tiền chuyển vào.
Khi 100 triệu đồng chuyển về tài khoản thì chủ tài khoản được nhận thêm 1 triệu đồng.
Riêng Thảo khi đi rút tiền về chuyển cho Hóa.
Cứ 100 triệu đồng đổi sang tiền.
Nhân dân tệ thì được nhận thêm 600.000 đồng.
Hóa yêu cầu không sử dụng tài khoản ngân hàng của Thảo.
Mà phải tìm người khác cung cấp số tài khoản để nhận tiền lừa đảo.
Tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Với việc mạo danh cơ quan pháp luật thông báo tiền nợ mua hàng bằng thẻ tín dụng.
Nợ cước viễn thông và có liên quan đến các đường dây ma túy, rửa tiền đang bị điều tra.
Các đối tượng đã yêu cầu bị hại ở Đà Nẵng và các tỉnh thành khác.
Phải nộp tiền vào tài khoản ngân hàng đã được chỉ định và chiếm đoạt.
Thảo biết việc Hóa nhận tiền lừa đảo của người khác nhưng vẫn nhận làm.
Chính phủ yêu cầu đánh giá và căn cứ tình hình dịch để chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Đó là nội dung đáng chú ý tại nghị quyết chương trình phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa được chính phủ ban hành vào ngày hôm qua 17 tháng 3.
Trong đó, nghiên cứu đánh giá và căn cứ tình hình dịch.
Để chuyển biện pháp phòng chống dịch covid mười chín từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Các cơ quan tổ chức doanh nghiệp phải thực hiện giám sát thường xuyên, định kỳ.
Và cập nhật báo cáo kết quả đánh giá nguy cơ lây nhiễm.
Chương trình phòng chống dịch covid mười chín được thực hiện trong thời gian 2 năm 2022 2023.
Trường hợp dịch bệnh kết thúc sớm hơn hoặc kéo dài sang năm hai nghìn hai mươi.
Bộ Y tế báo cáo chính phủ xem xét việc tiếp tục thực hiện chương trình này.
Hoặc sửa đổi bổ sung kịp thời, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Mục tiêu cụ thể của chương trình là đảm bảo đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Đến hết quý 1 năm 2022, hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên đến lịch tiêm chủng.
Trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm, đảm bảo đủ vaccine.
Và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2022.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, đặc biệt là y tế.
Dự phòng và y tế cơ sở, tăng cường đầu tư trang thiết bị y tế cơ sở.
Có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Tăng cường chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực ở cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến được nâng cao.
Tất cả các đối tượng dễ bị tổn thương như người cao tuổi, người có bệnh nền.
Người khuyết tật, phụ nữ mang thai, người không nơi nương tựa, trẻ em mồ côi.
Đồng bào dân tộc thiểu số, nhóm lao động di cư ở các thành thị đều được đảm bảo tiếp cận các dịch vụ y tế.
Chương trình mới ban hành cũng yêu cầu tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Đẩy nhanh tiến độ sản xuất, chuyển giao công nghệ, gia công sản xuất vaccine trong nước sớm nhất có thể.
Triển khai ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để cập nhật thông tin về người dân đã được tiêm vaccine phòng covid 19.
Giám sát tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín và phục vụ phân bổ vaccine hợp lý, hiệu quả.
Thực hiện việc kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu tiêm chủng để tính toán chính xác tỷ lệ bao phủ tiêm chủng.
Nhiệm vụ giải pháp chủ yếu khác của chương trình là đảm bảo vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa phát triển kinh tế xã hội và ổn định đời sống của người dân.